Tại Hà Nội, khán giả Việt Nam đã có cơ hội tìm hiểu loại hình kịch nô của Nhật Bản.
Thông qua buổi tọa đàm mang tên Nghệ thuật kịch nô.
Buổi tọa đàm đã thu hút khá đông những người quan tâm đến loại hình nghệ thuật này tới tham dự.
Tại buổi tọa đàm, các diễn giả đã giới thiệu và đi sâu vào phân tích các đặc tính nghệ thuật của kịch nô.
Loại hình sân khấu truyền thống nổi tiếng của Nhật Bản.
Kịch nô là một dạng nghệ thuật biểu diễn sân khấu cổ điển của Nhật Bản.
Kết hợp múa, tuồng, âm nhạc và thơ ca.
Kịch nô được trình diễn bởi các nghệ sĩ chuyên nghiệp đã được đào tạo trong các gia tộc.
Có nhiều thế hệ gắn bó với bộ môn nghệ thuật này rộng khắp tại các thành phố như Tokyo, Osaka và Kyoto.
Kịch nô xuất phát từ âm Hán tự trong tiếng Nhật, có nghĩa là sự khéo léo hay tài năng.
Là một loại hình nghệ thuật kinh điển của người Nhật Bản.
Đây là loại hình nghệ thuật truyền thống của Nhật Bản đã tồn tại hàng trăm năm nay.
Kịch nô đã được UNESCO xác nhận là văn hóa phi vật thể của thế giới.
Được đánh giá rất cao về tính nghệ thuật và tính thẩm mỹ.